Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng cho biết, hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, thời tiết của các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi sáng nay còn có mưa và mưa rào.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ duy trì tình trạng trời rét.
Vùng núi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 13 mười 16 độ C, vùng núi cao 8 mười 1 độ C.
Hà Nội trời tiếp tục rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị đến Ninh Thuận có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
sóng biển cao từ hai ba mét biển động

Khoảng ngày 29 tháng 11, không khí lạnh có khả năng được tăng cường, kéo dài tình trạng trời rét trên khu vực các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đến cuối tháng 11.